Kính chào quý vị và các bạn.
Kiểu thời tiết có mưa rông vào lúc chiều tối và nắng nóng vào ban ngày.
Được dự báo sẽ tiếp tục duy trì tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong hôm nay cũng như là 2 ngày tới.
Với nhiệt độ ngày đêm giao động từ 25 đến 36 độ.
Sau đó từ chiều tối ngày 22, do ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao.
Nên những cơn mưa rông vào lúc chiều tối sẽ tăng cả về diện và lượng.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh, người dân cần lưu ý đề phòng.
Cùng với mưa tăng lên thì nền nhiệt trên khu vực cũng giảm từ 1 đến 2 độ.
Đến với các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới cũng duy trì kiểu thời tiết là có mưa rông vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi có mưa to, còn ban ngày có nắng nóng với nhiệt độ trưa chiều đạt ngưỡng là 31 ba mươi bốn độ.
Có nơi trên 35 độ. Sau đó cũng từ chiều tối ngày 22 thì mưa rông sẽ tăng mạnh do tác động của hội tụ gió.
Người dân nơi đây cũng cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Cùng với mưa tăng thì nền nhiệt tại đây cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Thời tiết tại các tỉnh thành dọc Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong thời đoạn 2 ngày tới, chủ đạo là trạng thái ít mưa, ngày có nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ trưa chiều giao động từ 35 đến 38 độ.
Vùng núi phía Tây có nơi có nắng nóng đặc biệt gay gắt khi mà mức nhiệt độ cao nhất vượt ngưỡng 39 độ.
Nắng nóng kết hợp với độ ẩm thấp khiến cho nguy cơ xảy ra hỏa hoạn.
Cháy rừng bị đẩy lên cao, người dân cần hết sức cảnh giác.
Sau đó từ ngày 23 tháng 6, nắng nóng sẽ giảm dần khi mưa rông có xu hướng tăng mạnh.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên trong 2 ngày tới cũng có nắng nóng gay gắt với nhiệt độ ngày đêm.
Trong khoảng là 26 ba mươi bảy độ. Sau đó cũng từ ngày 23 thì nền nhiệt tại đây sẽ giảm nhẹ.
Phần còn lại thuộc Khánh Hòa đến Bình Thuận, mức nhiệt vẫn chưa có nhiều biến động.
Duy trì ở trong ngưỡng 26 ba mươi năm độ.
Vùng cao Tây Nguyên.
Thời đoạn 3 ngày tới cũng chịu ảnh hưởng chính của đới gió Tây Nam có cường độ yếu.
nên mưa rông vào lúc chiều tối xảy ra không quá mạnh mẽ.
Tuy nhiên, người dân vẫn cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh có thể xảy ra.
Ban ngày khu vực có nắng nhiều hơn nên mức nhiệt có phần tăng nhẹ.
Ngày đêm giao động trong khoảng từ 21 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây về chiều tối cũng có mưa rông rải rác.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn ban ngày, khu vực có nắng với nhiệt độ ngày đêm giao động từ 25 đến 35 độ.
Chỉ một vài nơi vượt ngưỡng 35 độ.